Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 1916 về việc giao dự toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Theo đó sẽ chính thức điều chỉnh tăng mức lương cơ sở từ 1,3 triệu đồng một tháng lên mức 1,39 triệu đồng một tháng kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đồng thời điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định, đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Trên cơ sở dự toán ngân sách nhà nước được giao, các bộ, cơ quan ở trung ương, tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương tự cân đối để điều chỉnh tiền lương năm 2000.
Cụ thể, các bộ, cơ quan ở trung ương chủ động bố trí nhiệm vụ chi gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, phấn đấu tăng các nguồn thu theo quy định để dành nguồn tự cân đối điều chỉnh mức lương cơ sở.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện cơ chế tạo nguồn để cải cách tiền lương trong năm 2018 từ một phần.
Được để lại theo chế độ của các cơ quan đơn vị.